hai đối tượng liên quan đến hành vi sản xuất buôn bán pháo nổ trái phép gồm hoàng văn cương sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi chín ở phường an phụ thị xã kinh môn và nguyễn văn hưng ở xã đại sơn huyện tứ kỳ tỉnh hải dương
tăng vật thu giữ trong hai vụ là chín mươi năm bảy kg pháo nổ các loại
Tội phạm, nhất là tội phạm liên quan đến vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ và pháo. Kết quả trong những ngày đầu ra quân, đơn vị đã phát hiện bắt giữ 2 vụ, 2 đối tượng, thu giữ tang vật gần 100 kg pháo nổ các loại. Hai đối tượng liên quan đến hành vi sản xuất, buôn bán pháo nổ trái phép gồm Hoàng Văn Cương, sinh năm 1989, ở phường An Phụ, thị xã Kinh Môn và Nguyễn Văn Hưng ở xã Đại Sơn, huyện Tứ Kỳ, tỉnh Hải Dương. Tang vật thu giữ trong hai vụ là 95,7 kg pháo nổ các loại. Khi em làm công việc này, em nhận người ta bảo là khi bán được thuốc thì khi bán được pháo thì người ta sẽ cho em 500.000 ạ. Em đã nhận thức được hành vi làm sản xuất làm pháo của mình là sai trái với pháp luật ạ. Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận mặc dù biết là vi phạm pháp luật nhưng vì lợi nhuận nên các đối tượng vẫn
Cố tình thực hiện. Để che giấu hành vi của mình, các đối tượng trong vụ án đã có những phương thức, thủ đoạn vô cùng tinh vi.
Quá trình sản xuất, trao đổi mua bán khép kín, thời gian vận chuyển, giao bán được thực hiện vào ban đêm.
Phương tiện vận chuyển được đối tượng tháo biển số nhằm gây khó khăn cho công tác bắt giữ đối tượng.
Nhận định trong thời gian tới, nhất là giai đoạn cuối năm, giai đoạn trước, trong và sau Tết Nguyên đán, tội phạm sẽ có nhiều diễn biến phức tạp.
Đội cảnh sát kinh tế Công an thành phố Chí Linh sẽ tập trung lực lượng, phương tiện phối hợp với công an đơn vị địa phương trong và ngoài tỉnh.
Cũng như các đội nghiệp vụ công an các xã phường trên địa bàn.
tập trung công tác tuần tra
Tập trung công tác tuần tra khép kín địa bàn, kiên quyết đấu tranh xử lý các loại tội phạm và các hành vi vi phạm pháp luật làm ảnh hưởng đến lĩnh vực kinh tế, môi trường và các lĩnh vực khác nhằm duy trì đảm bảo tình hình an ninh trật tự trên tất cả các lĩnh vực trên địa bàn.
Hiện đang trong đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, bảo đảm an ninh trật tự Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024.
Cùng với công an các đơn vị địa phương.
Trong toàn tỉnh, Công an thành phố Chí Linh đã và đang đẩy mạnh công tác đấu tranh, ngăn chặn, xử lý các loại tội phạm, nhất là tội phạm trộm cắp, cướp giật, tội phạm và các hành vi vi phạm liên quan đến vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ và pháo.
Tiếp sau đây sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Công an huyện Như Xuân, tỉnh Thanh Hóa đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Đinh Thị Loan, sinh năm 1971, hộ khẩu thường trú tại thôn 7, xã Vân Sơn, huyện Triệu Sơn, tỉnh Thanh Hóa về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Đối tượng này cao 1m58 và có sẹo chấm cách 2 cm dưới sau đuôi mắt trái.
Cũng phạm tội mua bán trái phép chất ma túy và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Như Thanh, tỉnh Thanh Hóa là đối tượng Nguyễn Thiên Dự, sinh năm 1994, hộ khẩu thường trú tại thôn Xuân Hưng, xã Xuân Khang, huyện Như Thanh, tỉnh Thanh Hóa. Và đối